Mặc dù cây cam với thương hiệu cam đường Kim An đang được người dân nơi đây cố gắng mỗi ngày để làm sao đưa ra thị trường những sản phẩm sạch, tươi ngon, đạt tiêu chuẩn.
Song cũng giống như khó khăn của hầu hết các hợp tác xã hiện nay trên địa bàn thủ đô.
Đó là việc xây dựng chuỗi liên kết sản xuất, tiêu thụ sản phẩm, những giải pháp về lâu dài giúp các hợp tác xã có thể hội nhập sâu rộng, phát triển bền vững.
Cái khó khăn duy nhất tức là cái tiêu thụ sản phẩm. Bởi vì nếu như lượng tiêu thụ sản phẩm của người nông dân thì cứ phụ thuộc vào thương lái thì cái giá cả nó thường hay bị ép giá.
Cho nên đối với chỗ hợp tác xã thì cũng có liên doanh liên kết với một số các công ty cũng như là cái siêu thị.
Thế nhưng mà đối với lượng hàng hóa của Kim An mà tiêu thụ vào các cái siêu thị đấy thì nó không đáng là bao nhiêu.
Đối với cái việc mà liên doanh liên kết với các siêu thị thì.
Chúng tôi cũng rất là băn khoăn bởi vì khi mà đưa vào siêu thị thì trước tiên là cái mô hình sản xuất quả an toàn thì nó là một trong những cái rất cần thiết trong bước ban đầu.
Thế nhưng mà để mà đáp ứng đối với cái người tiêu thụ sản phẩm thì phải xác định là sản xuất theo cái chương trình VietGAP.
Trong cái lúc mà chúng tôi đang chờ cái chứng nhận của VietGAP này thì việc mà liên kết với các cái doanh nghiệp hoặc là các cái siêu thị thì nó vẫn còn khó. Khác với mô hình.
chúng tôi cũng rất là băn khoăn bởi vì khi mà đối với lượng hàng hóa của kim an mà tiêu thụ vào các siêu thị thì nó vẫn còn khó khăn
chúng tôi cũng rất là băn khoăn bởi vì khi mà đối với các doanh nghiệp hoặc là các siêu thị thì nó vẫn khó khăn
Cũng là thực tế minh chứng, chủ trương dồn điền đổi thửa ở Hà Nội là đất lành để phát triển mới các tổ hợp tác, hợp tác xã.
Nghiên cứu đề xuất là mô hình hợp tác xã kiểu mới theo luật hợp tác xã 2012, hợp tác xã chăn nuôi Hoàng Long hiện đang theo đuổi ý tưởng tự khép kín các khâu chăn nuôi.
Và xây dựng chuỗi sản phẩm lợn sinh học an toàn từ các khâu chăn nuôi, giết mổ, sơ chế, chế biến và cung ứng sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Cũng không phải là ít đối với các mô hình hợp tác xã kiểu mới, song các thành viên nhiều hợp tác xã vẫn tin tưởng mô hình này đem lại lợi ích kinh tế thiết thực cho chính gia đình họ và mảnh đất Thanh Oai. Cái này là nó chuyển biến.
Rất tích cực trong cái sự phát triển kinh tế của các hợp tác xã cũng như địa phương, mà hợp tác xã đã phát triển thì địa phương cũng phát triển theo. Đối với cái việc triển khai luật hợp tác xã năm 2012 thì đây là một chủ trương rất lớn của Đảng và Nhà nước để nhằm phát triển cái kinh tế tập thể. Qua việc chuyển đổi thì đời sống nhân dân được nâng lên và cái hiệu quả kinh tế, cái sản xuất kinh doanh nó được tăng lên và cái xã hội phát triển hơn. Mô hình hợp tác xã kiểu mới có thể chưa đạt được như kỳ vọng, vẫn còn những hợp tác xã hoạt động chưa thực sự hiệu quả, nhưng với những kết quả ấn tượng của nhiều mô hình hợp tác xã trên địa bàn và nỗ lực mỗi ngày của người nông dân trên thửa đất của mình, Thanh Oai đang dần thực sự chuyển mình, đổi mới mạnh mẽ. Thưa quý vị, xây dựng chính quyền điện tử, chính phủ điện tử là mục tiêu quan trọng trong chiến lược.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Hôm nay, ông Đinh Xuân Mai, cư dân phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân xuống khu dân cư điện tử Hapulico để thực hiện thủ tục đăng ký khai sinh cho cháu qua mạng máy tính được trang bị ngay tầng 1 tòa nhà, thay vì phải đến bộ phận một cửa của phường như mọi khi.
Dưới sự hướng dẫn tận tình của cán bộ tại đây, chỉ trong một thời gian ngắn, ông Mai đã hoàn tất thủ tục hành chính của mình một cách đơn giản.
Hôm nay là tôi đi khai sinh cho cháu nội tôi thì tôi thấy là cái thông tin điện tử này là nó rất là hợp lý và đồng thời là tiết kiệm được thời gian cho nhân dân đi lại và đảm bảo công tác đến nơi đến chốn cho bà con nhân dân.
Theo chúng tôi là những người về hưu thì khi đã qua cái hệ thống điện tử này thì chúng tôi thấy là cũng dễ làm và chúng tôi cũng có thể làm được.
Tiếp theo sự thành công của khu dân cư điện tử phường Hạ Đình, nâng cao hiệu quả đề án đẩy mạnh cải cách hành chính, xây dựng chính.
Quyền điện tử giai đoạn 2015-2020, mới đây quận Thanh Xuân cũng đã khánh thành khu dân cư điện tử Hapulico tại phường Thanh Xuân Trung.
Khu dân cư điện tử được coi là cầu nối để xây dựng công dân điện tử, qua đó góp phần giảm thời gian, công sức, kinh phí cho tổ chức, công dân khi có nhu cầu cung cấp dịch vụ công, tiết kiệm chi phí xã hội, qua đó mới xây dựng thành công chính quyền điện tử.
Ưu điểm nổi bật nhất của mô hình này đó là không phát sinh bộ máy, biên chế.
Không tăng chi ngân sách, lại thuận lợi tối đa cho công dân khi giao dịch hành chính, tạo thân thiện giữa người dân và chính quyền.
Theo đánh giá của đa số người dân, khu dân cư điện tử tạo được nhiều thuận lợi.
Trước đây, người dân muốn nộp hồ sơ nhất thiết phải đến trụ sở Ủy ban nhân dân quận, phường trong giờ hành chính, rồi quay lại nhận kết quả vào hôm khác.
Từ khi có khu dân cư điện tử, công dân có thể nộp hồ sơ bất cứ lúc nào và chỉ cần một lần đến trụ sở quận, phường.
Nhận kết quả sau khi nhận được email.
Điều đặc biệt là người dân tại các khu dân cư gần đó cũng có thể đến sử dụng máy móc, phương tiện để tiến hành các thủ tục hành chính của mình.
Thì tôi thấy là một cái tiện lợi lớn cho khu dân cư Hapulico và cũng như là khu vực lân cận như chúng tôi là được hưởng lợi. Bước đầu thực hiện thì tôi thấy qua cái phổ biến này là tôi thấy là thiết thực, đảm bảo được cái thời gian hoặc là cũng như là tiện ích cho nhân dân là bớt được thời gian đi lại nhiều.
Chúng tôi cũng mong muốn dần dần sẽ được là rộng rãi cho toàn khu dân cư.
Tại các khu dân cư điện tử, luôn có các tình nguyện viên và nhân viên kỹ thuật giúp đỡ người dân khi có thắc mắc hoặc sự cố về công nghệ.
Chính sự phối hợp nhịp nhàng này đã góp phần tạo nên sự thành công của mô hình chính quyền điện tử trên địa bàn quận.
Thì sẽ sử dụng cái khu dân cư điện tử đó và.
Đấy để làm các thủ tục mà không phải đi ra phường.
Thứ nhất là không phải ra phường và ở đấy thì có đầy đủ tất cả các thiết bị máy móc.
Để cho họ có thể truy cập và đăng nhập một cách thuận tiện nhất.
Nhưng mà tất cả các người dân ở các khu dân cư khác có nhu cầu.
Thì cũng có thể đăng nhập vào hệ thống của khu dân cư điện tử Hapulico.
Với số lượng dân cư đông và trình độ dân trí cao.
Nên việc xây dựng khu dân cư điện tử trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Đã góp phần quảng bá, hỗ trợ cho công dân trong việc khai báo thông tin.
Nộp hồ sơ trực tuyến, thực hiện hiệu quả nhiệm vụ ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong cải cách hành chính, góp phần triển khai hiệu quả các phần mềm dịch vụ công.
Mức độ 3, mức độ 4 do thành phố và quận triển khai.
Rõ ràng là khi mà các khu dân cư điện tử mà đưa vào hoạt động.
Thì cái số lượng mà công dân và tổ chức đến trực tiếp khai báo.
Tại cái bộ phận giải quyết hồ sơ giải quyết hành chính của mỗi cấp chính quyền.
Tôi lấy ví dụ như chẳng hạn như đơn vị là cấp quận thì sẽ giảm áp lực.
Bởi vì báo cáo đồng chí là khi trên đường đến báo cáo đồng chí là bởi vì các đồng chí đã biết là giải quyết thủ tục hành chính mức độ 3.
Thì báo đồng chí là khi công dân và tổ chức.
Thì chúng ta chỉ phải đến cái bộ phận giải quyết thủ tục hành chính một lần.
Bởi vì tất cả các thủ tục hành chính trước đó.
Thì báo đồng chí là được khai báo trên môi trường mạng.
Và được thiết lập hồ sơ ngay từ lúc đến cái khu dân cư điện tử.
Để chúng ta thiết lập hồ sơ khai báo công dân và tổ.
Cho nên sẽ giảm áp lực rất nhiều cho bộ phận giải quyết thủ tục hành chính.
Và đảm bảo các đồng chí là thời gian sẽ rất gọn và nhanh gọn cao hơn.
Có thể thấy việc triển khai phần mềm dịch vụ công cấp độ 3.
Tại các địa bàn khu dân cư, dưới sự hỗ trợ của chính quyền các địa phương.
Đã và đang ngày càng đem lại tiện ích cho người dân.
Qua đó nâng cao trình độ dân trí, tiết kiệm thời gian thực hiện thủ tục hành chính.
Từ đơn giản đến phức tạp.
Hy vọng trong thời gian tới, cư dân trên nhiều địa bàn.
Của các quận huyện trên địa bàn thủ đô sớm được hưởng lợi ích của dịch vụ này.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Thủ đô ngày mới tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.